Trong khi một số sân bay hoạt động chưa hết công suất, thì mới đây lại có một số địa phương đề xuất xây sân bay với mục đích tăng nguồn lực kinh tế.
Vậy thực chất, việc xây dựng sân bay có giúp cho nội lực của các địa phương cất cánh hay không khi mà hạ tầng giao thông và nguồn lực kinh tế còn yếu và thiếu?
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã đề xuất xây dựng cảng hàng không Sapa với quy mô sân bay dân dụng cấp 4C.
Sân bay quân sự cấp 2 có tổng vốn đầu tư hơn 5.700 tỷ đồng.
Tỉnh cũng khẳng định sân bay Sapa Lào Cai đã được phê duyệt về quy hoạch.
Còn theo Cục Hàng không Việt Nam, hệ thống đường bộ đường sắt đang chiếm ưu thế cho Lào Cai.
Nên việc xây dựng sân bay cần được đánh giá một cách tổng thể.
Quan điểm của chúng tôi đánh giá là cần phải nghiên cứu cẩn trọng để đánh giá sự cần thiết và tính hiệu quả.
Chúng ta phải đánh.
Có sự tác động của các loại hình vận tải khác ảnh hưởng đến đấy.
Rồi cái định hướng phát triển kinh tế và đặc biệt là du lịch, đầu tư thương mại của địa phương.
Không chỉ Lào Cai, An Giang cũng xin xây dựng sân bay.
Trong khi các địa phương trong vùng như Cần Thơ, Phú Quốc đã có sân bay.
Đó là chưa nói đến hàng loạt các sân bay được xây dựng rồi.
Nhưng công suất khai thác cao nhất chỉ đạt khoảng 30.
Như Đồng Hới, Chu Lai, Cà Mau, Rạch Giá hay Tuy Hòa.
Điển hình là cảng hàng không Điện Biên, có những năm địa phương phải bù lỗ tới 9,2 tỷ đồng.
Thậm chí hãng hàng không Vietnam Airlines đang tính rút chuyến.
Tôi cho rằng hàng không, sân bay chỉ là một phần và là một yếu tố trong cái việc phát triển kinh tế của địa phương.
Cái quan trọng chúng ta phải đặt ra đó là đặt trong cái mối quan hệ về cái chiến lược phát triển giao thông chung.
Không chỉ của Việt Nam mà là còn của cả khu vực.
Với cái tính chất đặc điểm của cái phát triển về cái giao thông hàng không.
Nguyện vọng thì đúng là rất là chính đáng, tỉnh nào cũng mong muốn.
Nhưng mà cái cơ hội và cái khả năng thực tiễn để phát huy được cái hiệu quả của cơ sở hạ tầng có vốn đầu tư lớn như vậy.
Thì cũng phải là đánh giá cẩn trọng.
Trong bối cảnh nguồn lực ngân sách còn hết sức khó khăn hiện nay.
Dù là nguồn vốn đầu tư của nhà nước hay tư nhân thì đều là nguồn lực xã hội.
Nếu mỗi địa phương cứ cố tiếp tục đeo đuổi hội chứng sân bay thì nguồn lực xã hội vẫn tiếp tục bị lãng phí.